Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã công bố hình ảnh hung thủ được vẽ lại từ các đoạn clip trích xuất từ camera an ninh liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại ngôi biệt thự ở thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Trước đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 1, kẻ gian đã đột nhập vào ngôi biệt thự số 113 Quốc lộ 1 thuộc phường 2 thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang của ông Lương Văn Chiêm, chú là chủ cơ sở chế biến cà phê Hữu Khánh. Đối tượng đã ra tay sát hại ông Lương Văn Đấu và bà Võ Thị Năm, cha mẹ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé